Thưa quý vị, từ sáng cho đến trưa nay mùng 2 tháng 2, đường phố Hà Nội vẫn chìm trong những lớp sương mù dày đặc, gây khó khăn cho các phương tiện tham gia giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt tại các tuyến đường và nút giao cắt có lượng sương mù dày đặc để điều tiết phương tiện.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại các tuyến đường đầu cửa ngõ vào Hà Nội, sương mù bao phủ, người điều khiển phương tiện chỉ quan sát được trước mình vài chục mét.
Tất cả các phương tiện phải bật đèn cảnh báo và đèn phá sương để phòng nguy hiểm. Sương mù dày đặc, tầm nhìn của hạn chế đối với người điều khiển phương tiện rất là dễ gây nguy hiểm và va chạm cho người tham gia giao thông. Thì chúng tôi cũng đã chủ động đứng tại các chốt ngã tư cũng như là tuần tra trên tuyến, phân luồng cũng như là có những cái tín hiệu để người điều khiển phương tiện để.
Trong khi đó, các phương tiện lưu thông ở ngoại thành.
gặp tình trạng này nặng hơn. Thậm chí nhiều chủ phương tiện phải giảm hẳn tốc độ mới có thể quan sát được đường. Sáng mai đi thì sương mù mù mịt mà tất cả các xe nó đều đi chậm. Đi đường thì thấy cảnh sát giao thông đảm bảo dẫn đường, các ngã tư tiếc thì hướng dẫn đầy đủ. Tài xế là đi là tầm nhìn thì nó hạn chế, thế nên là chúng tôi đi để hết sức cẩn thận trong cái lĩnh.

Tiện đông và trên những tuyến cao tốc thì hiện tượng này rất nguy hiểm.
Các chủ phương tiện, người điều khiển phương tiện cần chấp hành nghiêm sự điều tiết của lực lượng cảnh sát giao thông.
Và giảm tốc độ để kịp thời phản ứng khi có tình huống bất ngờ xảy ra.
Vâng, cũng do thời tiết xấu, sương mù dày đặc thì đã khiến cho các chuyến bay đi và đến cảng hàng không quốc tế Nội Bài vào sáng ngày hôm nay không thể cất hạ cánh.
Cụ thể là có 9 chuyến bay phải chuyển hướng hạ cánh tại sân bay dự bị.
Chuyến bay có lịch trình đến cảng hàng không quốc tế Nội Bài không thể hạ cánh.
Chuyến bay dự kiến khởi hành từ Nội Bài phải lùi thời gian cất cánh để chờ thời tiết tốt hơn.
Đại diện Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết, sân bay đã kích hoạt phương thức điều hành trong điều kiện tầm nhìn hạn chế.
Để đảm bảo an toàn hàng không thì tổ lái chuyến bay phải tuân thủ chặt chẽ quy trình khai thác.
Nhanh chóng chuyển hướng máy bay hạ cánh tại sân bay dự bị khi mà không thể hạ cánh tại sân bay chính thức theo kế hoạch.